Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 22 tháng 6, nắng nóng tại miền Bắc thu hẹp dần.
Mức nhiệt từ 35 đến 37 độ C chỉ còn xuất hiện ở Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ có giảm nhẹ so với những ngày trước, cao nhất phổ biến khoảng từ 35 đến 37 độ C.
Trung Bộ phổ biến từ 36 đến 38 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Đến chiều tối và đêm, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp, ở Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Các tỉnh vùng núi và Trung Du có mưa, có nơi mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to kèm rông.
Thời gian mưa vừa, mưa to và rông mạnh thường tập trung vào đêm và sáng sớm.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Hà Nội ngày nắng nóng, chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.